Ngày 11 tháng 10 tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam đã tổ chức kỷ niệm 64 năm ngày truyền thống Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Và đồng thời trao giải thưởng 15 tháng 10 và giải thưởng Thanh niên sống đẹp năm 2019.
Trải qua 64 năm xây dựng, phấn đấu và trưởng thành, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Ngày càng xứng đáng là tổ chức xã hội rộng rãi của thanh niên và các tổ chức thanh niên Việt Nam yêu nước.
Theo tư tưởng Hồ Chí Minh và lý tưởng của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đoàn kết mọi tầng lớp thanh niên Việt Nam trong và ngoài nước cùng phấn đấu cho lý tưởng độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh, vì hạnh phúc và sự tiến bộ của thanh niên.
Nhân dịp này, 57 cán bộ hội tiêu biểu được nhận giải thưởng 15 tháng 10 và 28 cán bộ hội viên thanh niên tiêu biểu.
Được nhận giải thưởng Thanh niên sống đẹp, phần thưởng cao quý của Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Đây chính là những bông hoa đẹp nhất của tuổi trẻ Việt Nam chào mừng ngày truyền thống của hội.